Và đối tượng này khi đang bán sợi dây chuyền tại một tiệm vàng ở khu phố Hiệp Hòa, phường Hiệp Tân, thị xã Hòa Thành đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận thường ngày sử dụng xe mô tô mang biển số 70H5 2414 dạo quanh các tuyến đường trên địa bàn thị xã Hòa Thành, thành phố Tây Ninh hoặc là khu vực chợ tập trung đông người quan sát con mồi.
Đối tượng mà Dũng chọn thường là những phụ nữ đeo nhiều nữ trang chạy xe mô tô một mình.
Sau đó chờ đến khu vực vắng người thì ra tay cướp giật nữ trang rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Với thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 5 năm 2020 đến nay, Dũng đã thực hiện 19 vụ cướp giật tài sản và hai vụ trộm cắp tài sản ở thị xã Hòa Thành và thành phố Tây Ninh.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long liên tục xảy ra các vụ cướp, cướp giật tài sản trên tuyến giao thông, đặc biệt là cướp giật túi xách của học sinh.
Mặc dù lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng gây án, thu hồi tài sản, song tình hình trên đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự, gây tâm lý hoang mang lo lắng cho người dân, nhất là phụ huynh và các em học sinh.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra trên 10 vụ cướp giật tài sản, trong đó liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật túi xách, cặp của học sinh trên đường đi học về bằng xe đạp.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này không mới.
Các đối tượng dùng xe mô tô chạy trên các tuyến đường tìm con mồi, lợi dụng sự sơ hở của nạn nhân, đường vắng để ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Điển hình, vào khoảng 10 giờ ngày 9 tháng 6, Thạch Hải, 23 tuổi, ngụ tại xã Đông Bình và Kim Pưa, 26 tuổi, ngụ tại phường Đông Thuận, cùng thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long, đi trên xe mô tô từ thị xã Bình Minh đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long với mục đích cướp giật túi xách cặp của các em học sinh để lấy tài sản.
Khi đến tỉnh lộ 9.
Đoạn thuộc xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn, Hải đã điều khiển xe áp sát cho Pưa giật lấy cặp sách của một nữ sinh 17 tuổi đang để trên rổ xe, chạy cùng chiều phía trước.
Khi điều khiển xe mô tô trên đường giao thông nông thôn tại xã Hòa Tịnh, huyện Mang Thít.
Hóa nhìn một nữ sinh đang chạy xe đạp ở phía trước và có để một túi xách trên rổ xe nên đã bám theo.
Khi đến đoạn đường vắng, Hóa đã điều khiển xe áp sát giật túi xách của học sinh này.
Nạn nhân đã truy hô, Hóa sợ bị người dân phát hiện vây bắt nên đã ném túi xách xuống đường.
Rồi nhanh chóng điều khiển xe chạy ra quốc lộ 53 để tẩu thoát.
Qua đây cũng là có một số yêu cầu đối với bà con, tất cả bà con là không ngoài các em học sinh.
Mà trên đường đi thì là tham gia giao thông là chúng ta nên hết sức cảnh giác.
Nếu có điều kiện thì đi chung nhóm, là không nên đi là một mình ở những cái đoạn đường vắng.
Và khi nếu có sự việc xảy ra thì cố gắng bình tĩnh, là chi hô và ghi nhận lại những cái đặc điểm của đối tượng.
Về là phương tiện, về ăn mặc, về dốc dáng để giúp cho cơ quan điều tra có những cái thông tin cần thiết.
Để điều tra khám phá nhanh các vụ việc.
Trong thời gian tới, tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là tội phạm cướp, cướp giật tài sản sẽ còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, bên cạnh những nỗ lực của lực lượng công an trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Người dân, đặc biệt là phụ nữ và các em học sinh cần nâng cao ý thức phòng ngừa.
Khi đi trên đường phải hết sức cảnh giác, chủ động đề phòng, tự bảo vệ tài sản của mình.
Tránh bị kẻ xấu cướp giật, vừa mất tài sản vừa nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng.
Khi bị cướp, cướp giật tài sản hoặc phát hiện hành vi phạm tội của các đối tượng.
Người dân cần nhanh chóng báo tin, tố giác ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời truy xét, ngăn chặn và xử lý.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp theo sẽ là tiểu mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Viu Anh.
Xin mời chị Viu Anh.
Vâng, cảm ơn chị Phương Thảo.
Với nhan đề không chủ quan nhưng cũng không thể tiếp tục đóng cửa sản xuất.
Nội dung bài viết đề cập đến việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Giao nhiệm vụ cho lãnh đạo Bộ Y tế phải gấp rút tham mưu.
Trình Thủ tướng một chỉ thị chống dịch mới thay thế chỉ thị số 19.
Nhằm đảm bảo được tinh thần thực hiện mục tiêu kép, không thể chủ quan.
Nhưng cũng không thể không làm ăn, không thể tiếp tục đóng cửa sản xuất.
Như vậy sẽ gây khó cho nhiều ngành, nhiều nơi.
Việc ban hành các chỉ thị 15, 16, 19 đã phù hợp với từng giai đoạn.
Từng diễn biến của dịch bệnh COVID-19 ở Việt Nam rất kịp thời và đi đúng hướng.
Vì vậy, người dân hết sức mong chờ vào chỉ thị mới của chính phủ.
Trong tình hình dịch bệnh hiện nay để có thể yên tâm sinh sống.
Làm việc và phát triển kinh tế.
Không giải ngân được, 7 bộ ngành đã xin hoàn trả hơn 4.000 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Giải ngân vốn vay nước ngoài.
Bàn luận về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có bài viết.
Giải ngân vốn đầu tư công từ nguồn vốn vay nước ngoài thúc mãi vẫn ỉ ạch.
Bài báo dẫn chứng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xin hoàn trả số vốn lớn nhất lên đến 1.800 tỷ đồng.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam xin trả lại số vốn là 1.135 tỷ đồng.
Còn lại một số bộ xin trả lại vốn từ 87 tỷ đồng đến 500 tỷ đồng.
Lý giải về việc khơi mãi không thông nguồn vốn này, đa số các bộ ngành đều cho rằng tác động của dịch COVID-19.
Vướng mắc về thủ tục điều chỉnh các dự án, chậm hoàn chứng từ các khoản chính phủ Việt Nam đã nhận nợ với nhà tài trợ nước ngoài.
Bộ Tài chính cho biết bộ này cam kết sẽ tiếp tục coi giải ngân vốn đầu tư công nguồn vốn vay nước ngoài là nhiệm vụ trọng tâm trong năm.
Tiếp tục phối hợp với cơ quan chủ quản trong các vấn đề liên quan đến đàm phán ký kết, hoàn thành thủ tục hiệu lực của hiệp định vay.
Thưa quý vị, bằng lái xe hạng B sẽ được giữ nguyên thời hạn 10 năm. Đây là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Trong dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Bộ Công an đề xuất rút ngắn giấy phép lái xe hạng B, ô tô đến 9 chỗ ngồi.
Xe tải, máy kéo không vượt quá 3,5 tấn, từ 10 năm xuống còn 5 năm.
Tuy nhiên, Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã họp với các bộ ngành liên quan và thống nhất liên thông cơ sở dữ liệu về bằng lái.
Về sức khỏe tài xế để làm công cụ quản lý thay vì đề xuất rút ngắn thời hạn giấy phép lái xe.
Ngoài hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an còn có cơ sở dữ liệu xử lý vi phạm, dữ liệu tai nạn.
Bộ Giao thông Vận tải có dữ liệu quản lý phương tiện, bằng lái, Bộ Y tế có dữ liệu về sức khỏe.
Khi các loại cơ sở dữ liệu này liên thông, cảnh sát sẽ làm việc trên hệ thống thông tin điện tử.
Để tra cứu và nắm được tình trạng sức khỏe, bằng lái của tài xế thường xuyên.
Không cần phải sử dụng biện pháp quản lý hành chính khác.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Sốt xuất huyết gia tăng, nguy cơ dịch chồng dịch.
Bài viết đề cập đến việc dịch bệnh sốt xuất huyết tái bùng phát ở nhiều địa phương.
Đáng lo ngại hơn là trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Phức tạp, nhiều người không dám đến bệnh viện vì ngại bị lây nhiễm.
Các chuyên gia y tế cảnh báo dịch bệnh này sẽ gây nguy hiểm.
Rất dễ xảy ra tình trạng dịch chồng dịch nếu như người dân có tâm lý chủ quan, lơ là phòng chống.
Đại diện Bệnh viện Bạch Mai cho biết, từ đầu năm 2020 đến nay.
Riêng Trung tâm Bệnh nhiệt đới đã tiếp nhận và điều trị hàng trăm trường hợp sốt xuất huyết phải nhập viện.
Trong đó một số trường hợp nặng nên các cơ địa đặc biệt như phụ nữ có thai.
Bệnh nhân suy tim, suy thận, bệnh phổi mạn tính. Vâng, quý vị và các bạn vừa cùng với chúng tôi điểm qua các thông tin đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm.
Nay và tiếp theo chương trình An ninh ngày mới sẽ là tiểu mục Sáng Phương Nam. Xin mời các biên tập viên phía Nam ạ. Xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam. Mở đầu bản tin hôm nay là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, thêm một vụ cháy nữa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tối qua ngày 29 tháng 8, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Đã tổ chức chữa cháy và điều tra nguyên nhân xảy ra hỏa hoạn.
Tại một căn nhà trên đường Phan Chu Trinh, quận Bình Thạnh.
Theo đó, khoảng 19 h 30 cùng ngày, người dân gần đó thấy khói đen bốc lên nghi ngút từ căn nhà nên đã hô hoáng.
Nhiều người dùng bình chữa cháy xông vào dập lửa nhưng không thành nên báo công an.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Huy động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ.
Ít phút sau, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng khiến một số tài sản trong nhà bị cháy hư hỏng.
Theo người dân, căn nhà trên không có ai ở, bỏ trống.
Nguyên nhân vụ cháy bước đầu được xác định do chập điện.
Còn liên quan đến vụ một nữ tài xế lái BMW trong khuya ngày 28 tháng 8.
Gây tai nạn tại trung tâm tp hcm rồi bỏ chạy.
Trong ngày 29 tháng 8, đại diện Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đã tiếp nhận vụ việc.
Đang tiến hành xử lý vi phạm.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 28 tháng 8, nữ tài xế Lưu Thị Hồng Liên, 35 tuổi, quê Quảng Bình.
Điều khiển xe ô tô biển hiệu BMW mang biển số 51G.
Lưu thông trên đường Phạm Viết Chánh hướng từ vòng xoay Cộng Hòa đi Cống Quỳnh.
Quận 1 tp hcm đã xảy ra va quẹt với một xe ô tô đang đậu ở lề đường.
Nữ tài xế Lưu Thị Hồng Liên không dừng lại mà lái xe ô tô bỏ chạy.
Lúc này nhiều người dân phát hiện đã truy đuổi, buộc nữ tài xế ngừng xe nhưng bất thành.
Đến đường Lý Thường Kiệt, quận Tân Bình, xe 51G88303 bị người dân đi xe máy chặn đầu.
Bà Liên tiếp tục đạp ga cuốn cả xe máy vào gầm, kéo lê nhiều cây số.
Chỉ chịu dừng lại khi có đông người dân truy đuổi, chặn đầu xe trên đường Cách mạng tháng 8.
Quận 3, tp Hcm. Vụ việc khiến 3 xe gắn máy của người dân bị hư hỏng.
Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa cho biết đã triệt phá thành công.
Một điểm đá gà ăn tiền tại xã biên giới Bình Thạnh.
Vào lúc 11 h ngày 29 tháng 8 năm 2020, tại khu đất trống thuộc ấp Bình Thạnh A.
Xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Kinh tế và ma túy công an thị xã Hồng Ngự phối hợp với đồn biên phòng Bình Thạnh.
Kiểm tra bắt quả tang điểm đá gà ăn thua bằng tiền, bắt giữ 13 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống đá và một số tang vật có liên quan.
Thu giữ trên người các đối tượng hơn 30 triệu đồng, 13 điện thoại di động.
Các đối tượng đã được đưa về cơ quan công an làm việc phục vụ công tác điều tra, xử lý vi phạm.
Vận chuyển hàng cấm bị phát hiện, ba đối tượng gồm Võ Văn Mít, sinh năm 1985.
Nguyễn Văn Tâm sinh năm 1986 và Ngô Chí Tiền sinh năm 1993 cùng ngụ huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã có hành vi chửi bới và cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Với hành vi này thì đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Đang củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định.
Trước đó 22 h 30 phút ngày 28 tháng 8 năm 2020, tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn.
Đang làm nhiệm vụ cơ động tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Khi đến khu vực ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Hạ, huyện Hồng Ngự, phát hiện một nhóm đối tượng.
Mang vác hàng trên vai có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng để kiểm tra, nhưng các đối tượng đã lợi dụng đêm tối bỏ lại hàng.
Và chạy ngược về hướng biên giới.
Lực lượng đã vây bắt được ba đối tượng là Võ Văn Mít, Nguyễn Văn Tâm và Ngô Chí Tiền.
Cùng 1.980 gói thuốc lá ngoại.
Đối tượng Mít khai là chủ 1.000 gói thuốc lá ngoại, 980 gói còn lại không rõ của ai.
Đối tượng Tâm và Tiền có nhiệm vụ canh đường đã có lời thô tục chửi bới.
Và cản trở lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Tổ công tác đã đưa ba đối tượng và tang vật về đồn biên phòng Cầu Muốn.
Và đang hoàn chỉnh hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với một số thông tin khác, thưa quý vị, nghề nuôi vịt chạy đồng.
Đã trở thành ngón nghề truyền thống của nhiều gia đình ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Đồng nào vừa thu hoạch lúa xong là chú vịt tìm đến chăn thả.
Tuy nhiên, những tháng mùa nước nổi, diện tích sản xuất bị thu hẹp.
Nghề nuôi vịt chạy đồng vì thế cũng vất vả và tốn kém hơn.
Thời điểm này, cánh đồng xã biên giới Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Nước đã tràn đồng.
Trái với những hộ mưu sinh bằng nghề đánh bắt thủy sản, hoạt động nhộn nhịp.
Thì những hộ nuôi vịt chạy đồng như ông Hạnh phải vất vả di chuyển đàn vật nuôi.
Đến những cánh đồng khác tìm thức ăn.
Đến nơi mới, chủ vịt như ông phải mất thêm khoản chi phí vài trăm ngàn đồng một hecta để mua đồng.
Song, việc lưu lại ở đây cũng không lâu.
Bởi trong đê bao này, nông dân đang tất bật xuống giống vụ ba. Ngày này thì phải vất vả rồi. Đi tới đâu là cũng cực khổ chân chú ơi. Mưa gió rồi như chạy đồng chạy án.
Cực khổ vậy. Bởi vì nước ngập hết rồi, đâu đồng đâu còn nhiều đâu.
Chỉ còn mấy vụ ba rồi chút đỉnh gì thôi.
Chứ đồng hai vụ là thả đê nước lên láng hết rồi, đâu có vịt đâu có ăn được.
Chạy hoài vậy đó.
Thì chạy dài dài xuống vùng dưới ở Tháp Mười dưới.
Ở dưới giờ lúa chưa cắt.
Xa thì 3-4 triệu, gần 2-3 triệu.
Chiếc tàu chở đi vậy đó.
Thì hồi nuôi tới giờ là chạy đồng không, ở đâu có ở nhà đâu.
Chỉ có đồng nhà cắt mới ở nhà thôi.
Năm nay, huyện Hồng Ngự chủ trương xả lũ.
Hecta đất sản xuất trong tổng số gần 12.000 hecta.
Với tổng đàn gia cầm trên 400.000 con.
Trong đó chủ yếu là đàn vịt tới 390.000 con.
Do vậy, lúc này, những hộ nuôi vịt chạy đồng.
Đã bắt đầu di chuyển đàn vật nuôi đi các địa phương khác.
Thậm chí ngoài tỉnh để chăn thả.
Việc liên tục chạy đồng vốn đã vất vả.
Song thời tiết mùa này, mưa nắng thất thường.
Cũng là trở ngại lớn đối với người làm nghề cơm bụi ngũ đồng này.
chào các bạn
Có 3 công rưỡi đất trầm cắt.
Mà bên tôi bên Phú Tân á, lỗ đê nó ngập đó.
Rồi mới bán mới đi, rồi bán mấy công đất đi luôn.
Cũng gào mành mành lùa vịt ra rồi gào mành mành gì đó.
Rồi mình nghỉ, nghỉ rồi có 1-2 giờ.
Cái mình thả ra cho nó ăn cắp nữa.
Rồi mình lùa về nhốt.
Chứ trời mưa khó, nhiều khi nằm dưới nước ngủ.
Có gì nửa chừng ống mình ở nhốt vịt ở giữa đồng.
Đâu có gò bọng gì đó.
Vịt thì nó trứng nó đen hết.
Rồi mình cũng nằm dưới nước luôn, ráng chịu chứ sao giờ.
Cũng nhiều khi ngầu á, nhiều khi ngầu chùm lại chịu.
Giăng lưới phân ranh, sơn màu cho vịt.
Cũng là cách người nuôi vịt chạy đồng.
Quản lý số lượng đàn vật nuôi của mình.
Vất vả là vậy, nhưng có lẽ lúc thu gom trứng.
Là lúc các chủ vịt mong chờ nhất.
Trung bình 1.000 con vịt đẻ chạy đồng.
Mỗi ngày sẽ cho hơn 700 trứng.
Tuy nhiên, vào mùa nước nổi, do phải di chuyển nhiều.
Khả năng cho trứng của vịt nuôi.
Cũng bị giảm đáng kể. Mất sức vịt tại mình kéo tới kéo lui rồi vịt nó mất sức đâu có để ổn định được con vịt đâu, nó mệt vịt, vịt nó phải sụp. Phải chịu chứ sao giờ, sao mình ép nó đẻ cho bằng số lượng đó được. Thì mình lo mình lấy gom mình giải cho con vịt nó chung vô nó đẻ, mới lấy trứng sạch được. Trứng dơ nó đẻ trứng tắt.
Từ xưa, mọi người truyền tay nhau.
Muốn giàu nuôi cá, muốn khá nuôi heo.
Muốn nghèo nuôi vịt.
Có lẽ cũng đủ phản ánh sự vất vả.
Cực nhọc của nghề này.
Song hiện tại, bằng những kinh nghiệm thích ứng.
Của các hộ nuôi cùng với những chính sách.
Hỗ trợ vốn vay, công tác tiêm phòng bệnh.
Cũng đã giúp cho người nuôi vịt chạy đồng.
Phát triển kinh tế.
Tiếp tục với các vấn đề về giao thông.
Về giao thông.
Thưa quý vị, vào khoảng 21 giờ 50 phút.
Ngày 28 tháng 8 trên tuyến quốc lộ 24B.
Đoạn qua thôn Ngọc Thạch.
Xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ tai nạn.
Giữa hai xe máy làm một thanh niên tử vong.
Trên đường đưa đi cấp cứu.
Theo đó, vào thời điểm trên, xe máy mang biển số 76C1.
Do anh Nguyễn Văn Phương sinh năm 1985.
Trú tại xã Tịnh An.
Điều khiển theo hướng đông tây.
Va chạm với xe máy mang biển số 81 C 1 04429.
Do anh Võ Thành Quốc sinh năm 1997.
Chú ở xã Tịnh Châu.
Điều khiển theo chiều ngược lại.
Do chạy với tốc độ nhanh dẫn đến va chạm.
Quá mạnh nên hậu quả của vụ tai nạn.
Làm anh Võ Thành Quốc tử vong.
Trên đường đi cấp cứu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ubnd tp Đà Nẵng đề nghị.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp.
Hỗ trợ vận chuyển 600 người từ Đà Nẵng.
Về thành phố Hồ Chí Minh bằng đường hàng không.
Ngày 29 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đã có công văn đề nghị.
Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Mở các chuyến bay từ Đà Nẵng.
Đi thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngành giao thông vận tải.
Cử cán bộ làm đầu mối.
Phối hợp với Đà Nẵng để thống nhất.
Phương án tổ chức vận chuyển.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đà Nẵng.
Đã tổng hợp được khoảng 600 người.
Có nhu cầu đăng ký từ Đà Nẵng.
Về thành phố Hồ Chí Minh bằng đường hàng không.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có công văn về việc hỗ trợ công dân.
Đang tạm trú tại Đà Nẵng.
Được trở về nơi cư trú.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 8.
Thủ tướng cho phép bố trí 7 chuyến bay.
Đưa 1.453 người.
Từ Đà Nẵng về tp hcm.
Và Hà Nội.
Thưa quý vị, hưởng ứng đợt cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát động.
Cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tăng cường.
Kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự.
Trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Bằng ô tô.
Bên cạnh đó cũng tăng cường công tác tuyên truyền xử lý.
Đối với những phương tiện vận tải.
Không chấp hành hướng dẫn phòng chống dịch covid mười chín.
Ghi nhận của phóng viên.
Tại địa bàn quận Hà Đông.
Dừng đỗ và đón trả khách sai quy định. Lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện và xử lý. Tuy nhiên, khi được hỏi đây là xe hợp đồng hay xe chở khách, lái xe đưa ra.
thuộc địa phận quận hà đông

dừng đỗ và đón trả khách
Câu trả lời lại trái ngược hẳn với người điều khiển phương tiện. Anh là khách ở trên xe. Vâng, anh đi từ đâu lên đây đấy ạ? Anh đi từ Hà Nam lên. À, vâng ạ. Thế sao anh chủ xe lại bảo là anh có quen với lại anh chủ xe không ạ? Anh thì anh cứ đi khách bình thường thôi. Bạn có thể cho mình biết là bạn đi xe khách này từ đâu lên không? Mình đi dưới Hà Nam mà.

Vì vậy nhiều xe khách tuyến đã cố tình bỏ biển rồi lách luật bằng việc trở thành các xe gia đình để tránh.
Kiểm tra, phát hiện của lực lượng chức năng. Những trường hợp mà xe hợp đồng.
Nhưng mà lại vi phạm và đón trả khách. Chúng tôi bằng các biện pháp nghiệp vụ, nhất là.
Chúng tôi ghi hình trực tiếp những trường hợp đón trả khách trên.
tuy nhiên khi được hỏi hành khách trên xe

Không liên quan đến vấn đề chở khách thì chúng tôi cương quyết.
tuy nhiên khi được hỏi hành khách trên xe

Tuy nhiên điều kiện ở đây rất khó khăn, nơi làm việc ăn ở của cán bộ chiến sĩ tạm bợ, nhiều nơi tận dụng trụ sở đã xuống cấp của các đơn vị khác.
Hầu hết đều không có chỗ ở, phải tận dụng không gian nơi làm việc để sinh hoạt và nghỉ ngơi.
Ở nhiều xã, cán bộ chiến sĩ phải ở nhờ nhà người dân hay các trường học trên địa bàn, điều kiện hết sức khó khăn.

Ngay sau khi có chủ trương của Bộ, Công an tỉnh Quảng Nam đã thành lập đoàn công tác làm việc với lãnh đạo huyện ủy.
Ủy ban nhân dân hai huyện Nam Giang và Tây Giang để thống nhất phương án thực hiện.
Theo đó, nhà công vụ của dự án sẽ được xây dựng theo hình thức lắp ghép kiểu nhà thép tiền chế.
Có diện tích sử dụng chính là 34 m hai.
Ngoài ra còn có công trình phụ, bếp, đảm bảo yêu cầu nghỉ ngơi cho cán bộ chiến sĩ sau khi làm nhiệm vụ.
Có thể linh hoạt di rời đến vị trí mới khi cần thiết.
Chi phí khoảng 100 triệu đồng cho một nhà ở công vụ.
Vị trí xây dựng trụ sở cho công an xã hầu hết nằm trong khuôn viên Ủy ban nhân dân xã.
Hoặc các khu vực trung tâm, đông người dân, tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an xã thực hiện nhiệm vụ. Chúng tôi thấy rằng là.
tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an xã thực hiện nhiệm vụ
Trong cái thời gian sắp tới, cần quan tâm đầu tư hơn nữa.
Đó là vấn đề cơ sở vật chất.
Điều kiện trang thiết bị làm việc.
Và các điều kiện hỗ trợ cho lực lượng công an chính quy.
Để vừa đảm bảo đúng theo tinh thần chỉ đạo của Trung ương, của tỉnh.
Có những điều kiện phục vụ công việc tốt nhất.
Từ tháng 3 năm hai nghìn.
Công an Quảng Nam đã bố trí công an xã chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Ở 203 trên 203 xã trên toàn địa bàn tỉnh.

Từ khi bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã đến nay.
Lực lượng công an chính quy tại các xã nói chung.
Trong đó các xã biên giới nói riêng.
Lực lượng công an xã đã từng bước khắc phục khó khăn.
Góp phần quan trọng vào công tác giữ gìn an ninh trật tự.
An ninh khu vực biên giới.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Của Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh, Công an tỉnh.
Tiếp tục lựa chọn bố trí đủ đội ngũ cán bộ.
Có điều kiện, có năng lực, có phẩm chất.
Và tập huấn cho số các đồng chí về địa phương.
Để nâng cao trình độ mọi mặt.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ ở cơ sở.
Đồng thời cũng chủ động tăng cường.
Cơ trang bị cơ sở vật chất, phương tiện.
Để cho lực lượng công an xã có đủ điều kiện.
Để đảm bảo tốt yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Việc xây nhà công vụ cho công an các xã vùng cao biên giới.
Sẽ thể hiện sự quan tâm rất lớn của Đảng, Nhà nước.
và Bộ Công an dành cho lực lượng công an xã.
Nhằm đáp ứng yêu cầu về ổn định công tác.
cũng như tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Sau khảo sát thực tế, Công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thi công nhà công vụ.
Cho công an các xã biên giới trong thời gian sớm nhất.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Khiến cho nhiều người dân không khỏi lo lắng.
Thì ngay giữa mùa dịch vẫn còn có rất nhiều những câu chuyện đẹp đẽ.
Khiến chúng ta phải cảm thấy ấm lòng và lạc quan hơn.
Vâng, tiếp nối thành công.
Của những cây ATM khẩu trang miễn phí.
Ở hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Đà Nẵng.
Thời gian gần là thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng.
Còn thời gian gần đây thì ở Hà Nội cũng đã xuất hiện những cây ATM tương tự.
Người dân chỉ cần đứng trước máy nhận diện khuôn mặt.
Là có thể tự động rút khẩu trang từ máy.
Và đây có thể nói là một việc làm ý nghĩa thiết thực cho người dân.
Cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Không cần thực hiện bất cứ một thao tác nào.
Chỉ cần nhìn thẳng vào camera của máy ATM.
Người dân đã có thể rút cho mình những chiếc khẩu trang. Vâng, cái cây của cái TM này tôi thấy rất là tiện lợi, mà cái thứ hai nữa là phân bổ cho những người dân thực sự là cần thiết thì dùng, mà không cần thiết thì thôi, mà lại nhận diện được những cái người mà đáng dùng. Hôm nay đúng lúc đúng chỗ, đúng lúc hết khẩu trang.
Thì là định ra mua, thế nhưng mà nghe tin là mọi người cung cấp thế là chạy ra đây.
Cũng xuất phát từ việc là muốn làm một chương trình từ thiện.
Chương trình có ý nghĩa cho bà con.
Nhóm mình cũng đã lên ý tưởng là sẽ xin tài trợ được các nguồn khẩu trang từ các nhà hảo tâm.
Vừa rồi chúng tôi đã xin được hơn 200.000 khẩu trang y tế.
Để phục vụ cho ba tỉnh thành là Hà Nội, Đà Nẵng và Quảng Nam.
Hiện nay thì số khẩu trang hơn 100.000 khẩu trang đã được chuyển vào Đà Nẵng và Quảng Nam rồi.
Còn ở Hà Nội thì chúng tôi có phối hợp với cả công ty Vũ trụ Xanh.
Để xây dựng một cây ATM tại tòa nhà VTC 23 Lạc Trung.
Số lượng khẩu trang phát cho người dân miễn phí là 45.000 khẩu trang.
Và hàng ngày thì chúng tôi có phát từ 8 giờ sáng đến 17 giờ chiều.
Phát liên tục trong một tháng.
Một tuần thì có phát từ thứ hai đến thứ tư.
Có thể nói, máy ATM với sự hoạt động thông minh.
Người dân có thể đứng trước máy, nhìn vào camera.
Tín hiệu tự động sẽ.
Được chuyển về trung tâm.
Khẩu trang từ đó cũng sẽ xuất hiện ở khe.
Để đảm bảo luôn có khẩu trang trong máy.
Ban tổ chức cho biết đã bố trí người thường xuyên túc trực.
Sẵn sàng bổ sung khẩu trang vào máy phục vụ người dân.
Máy ATM này là hoạt động khá thông minh.
Mọi người dân đứng xếp hàng là chúng tôi cũng đảm bảo có sự giãn cách.
Mỗi người cách nhau 2 mét.
Và mỗi người sẽ lấy hai phần khẩu trang của mình.
Mỗi phần là 3 chiếc.

Từ hôm kia, hôm qua và hôm nay.
Cũng đều rất là đông người đến xếp hàng để lấy.
Nhưng mà vì là có những cái biển chỉ dẫn về giãn cách xã hội.
Nên mọi người cũng đã tuân thủ và đứng giãn cách.
Nên vẫn đảm bảo được vệ sinh và an toàn trong mùa dịch.
Một điều đặc biệt mà cây ATM khẩu trang còn mang lại.
Đó là với sự xuất hiện của mình.
ATM khẩu trang còn mang ý nghĩa nhắc nhở người dân.
Luôn đeo khẩu trang nơi công cộng.
Để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Thì bởi vì em thấy cái cây này thì mới xuất hiện ở đây vài hôm nay.
Thì cái chương trình này thì thực sự là có ý nghĩa.
Nó không phải là chỉ mang ý nghĩa là để phòng chống dịch bệnh đâu.
Mà nó còn mang ý nghĩa, tức nghĩa là nó mang ý nghĩa nhân văn nữa.
Bởi vì là cũng có rất là nhiều người.
Bởi vì thứ nhất là quên.
Thứ hai là cũng vì có thể là họ sử dụng cũng chưa đúng cách chẳng hạn.
Hay là cái ý thức phòng chống dịch bệnh chưa tốt.
Thì nhìn những cái này thì họ sẽ có ý thức hơn.
Với cả cũng một phần là hỗ trợ những người mà điều kiện kinh tế khó khăn nữa.
Thì chương trình rất là ý nghĩa.
Những hành động tuy nhỏ bé nhưng nó mang lại ý nghĩa lớn.
Với sự tồn tại của những cây ATM khẩu trang.
Không chỉ mang lại sự tiện lợi.
Mà như một lời nhắc nhở với mỗi người khi đi ra đường.
Đó là hãy chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Bằng những việc làm, hành động thiết thực.
Và câu chuyện sống đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay.
Và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.